Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang xác minh, điều tra làm rõ vụ mua bán, tàng trữ hơn 1.000 linh kiện súng tự chế.
Sáng qua, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn, trú tại tổ dân phố Bãi Ban, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, đang giao dịch mua bán linh kiện súng CPC.
Kiểm tra nhà Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ hơn 1 linh kiện lắp ráp súng PCP.
Tuấn khai nhận số linh kiện trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu xác định Tuấn đã ra bán linh kiện dùng để lắp ráp súng PCP cho một số đại lý ở huyện Tân Yên, Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Ship code cho một số đại lý ở nơi khác đứng tên mặt hàng khác như phụ tùng xe máy, máy móc cơ khí và được hóa trang, bọc kỹ qua nhiều lớp nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa kiểm tra kho hàng tại thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên do Nguyễn Thị Thúy, chú quận Đống Đa, thành phố Hà Nội làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện hàng hóa trong kho gồm túi xách, kính mắt thời trang, quần áo các loại do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trị giá hàng hóa khoảng 60 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tạm giữ hàng hóa để xử lý theo quy định.
Ngày 27 tháng 6, trong quá trình tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn biên giới huyện Tịnh Biên, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phát hiện.
Bắt quả tang một xe ô tô tải do tài xế Trần Lâm Hải, chú thành phố Châu Đốc điều khiển, đang vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nghi vấn nhập lậu và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển trên 5.500 chai can, bịch, hộp, kem đánh răng, mỹ phẩm, dầu ăn, kẹo, nghi vấn nhập lậu và không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tổng trị giá hàng hóa khoảng
tại thời điểm kiểm tra tài xế hải khai vận chuyển thuê số hàng hóa
Tài xế Hải khai vận chuyển thuê số hàng hóa trên và không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền. Sáng nay ngày 28.
tài xế hải khai vận chuyển thuê số hàng hóa khoảng một trăm chín mươi năm triệu đồng